Hướng dẫn mới nhất của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đã thay đổi thời gian cách ly.
Vì một số chuyên gia cho biết, khung thời gian dễ lây nhiễm nhất là sớm hơn.
Ủy viên Bộ Y tế Công cộng Chicago, tiến sĩ Alison Arwady cho biết.
Thời gian từ khi tiếp xúc với F đến khi nhiễm bệnh sẽ ít hơn.
Sẽ mất ít thời gian hơn để phát triển các triệu chứng, mất ít thời gian hơn để lây nhiễm.
Và đối với nhiều người cũng cần ít thời gian hơn để hồi phục, chủ yếu là nhờ đã tiêm chủng.
Bộ Y tế Công cộng Illinois cho biết CDC Mỹ quyết định thay đổi như vậy.
Là do biến thể Omicron tiếp tục lan rộng khắp nước Mỹ.
Và dựa trên các chứng cứ khoa học hiện tại về thời gian và khoảng thời gian mà một người dễ lây nhiễm nhất.
CDC Mỹ cho biết, ngày càng nhiều bằng chứng cho thấy.
Việc lây truyền COVID-19 thường bắt đầu từ 1 cho đến 2 ngày trước khi bắt đầu có các triệu chứng.
Và kéo dài trong 2 cho đến 3 ngày sau đó.
Tiến sĩ Awadi nói, vì dữ liệu của CDC Mỹ cho thấy.
Sau 7 ngày, hầu như không có nguy cơ lây truyền nào vào thời điểm này.
Và trong khoảng thời gian từ 5 đến 7 ngày đó.
Tùy thuộc vào việc mọi người đã tiêm chủng đầy đủ hay chưa.
Nhưng nguy cơ giảm đi rất nhiều.
Và nếu kết hợp với việc đeo khẩu trang thì nguy cơ thực sự là rất thấp.
Đối với những người không có triệu chứng, hướng dẫn của CDC Mỹ cho biết.
Họ có khả năng lây truyền ít nhất 2 ngày trước khi xét nghiệm dương tính.
CDC Mỹ khuyến cáo những ai đã tiếp xúc với F.
Nên làm xét nghiệm vào lúc 5 ngày sau khi tiếp xúc.
Hoặc ngay khi các triệu chứng xảy ra.
Nếu có triệu chứng xảy ra, nên cách ly ngay lập tức cho đến khi có xét nghiệm âm tính.
Giám đốc Sở Y tế Công cộng Illinois, tiến sĩ Ngozi Ezike.
Nói rằng thời gian ủ bệnh có thể thay đổi.
Nhưng nếu xét nghiệm quá sớm, nên tiếp tục xét nghiệm ngay cả khi âm tính.
Vì thời gian ủ bệnh ở biến thể Omicron có thể ngắn hơn một chút.
Vì vậy có thể xét nghiệm sau 2 ngày.
Nhưng nếu có triệu chứng, phải xét nghiệm ngay lập tức.
Con xét nghiệm quá sớm, chỉ sau 2 ngày.
Dù có kết quả âm tính thì vẫn chưa chắc chắn.
Mà cần phải xét nghiệm lại và phải để ý các triệu chứng.
Ngứa cổ họng, đau đầu và tất cả các loại triệu chứng.
Bất cứ điều gì mới đều có thể là triệu chứng của căn bệnh mới này.
Theo hướng dẫn trước đây của CDC Mỹ.
Các triệu chứng COVID-19 có thể xuất hiện trong vòng từ 2 cho đến 14 ngày.
Sau khi tiếp xúc với f.
CDC Mỹ cho biết F có thể tiếp xúc với người khác.
Sau khi đã cách ly 5 ngày và không còn triệu chứng.
Ở người có triệu chứng thì ngày xuất hiện triệu chứng được tính là ngày không.
Đối với người không có triệu chứng thì ngày xét nghiệm dương tính là ngày.
Cứ thế đếm tiếp 5 ngày để tính thời gian cách ly.
Một chế độ dinh dưỡng sinh hoạt hợp lý sẽ giúp cơ thể khỏe mạnh.
Tăng cường sức đề kháng giúp bản thân vượt qua được bệnh tật.
Các f f một.
Khi thực hiện cách ly tại nhà cần lưu ý một số vấn đề sau để nâng cao sức khỏe.
Chế độ dinh dưỡng đảm bảo nguyên tắc cân đối và đầy đủ dinh dưỡng.
Ăn đủ số lượng, đa dạng các loại thực phẩm đảm bảo nhu cầu theo từng nhóm tuổi.
Bao gồm chất bột đường, chất đạm, chất béo, vitamin, khoáng chất, chất xơ và nước.
Đảm bảo ăn đủ 3 bữa chính mỗi ngày, có thể ăn thêm 1 đến 3 bữa phụ.
Đảm bảo nguyên tắc chế biến hợp khẩu vị, sở thích và khả năng nhai nuốt thức ăn.
Bệnh nhân có tình trạng chán ăn, đau họng, giảm vị giác, khứu giác.
Có thể chế biến dạng mềm, lỏng, dễ ăn và dễ hấp thu.
Thực hiện các nguyên tắc đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trong khi mua, chế biến và sử dụng, bảo quản thực phẩm.
Trẻ em, người trưởng thành có bệnh lý nền như đái tháo đường, tim mạch.
Suy thận cấp, suy thận mạn cần thực hiện đúng chế độ dinh dưỡng.
Theo tư vấn của bác sĩ hoặc cán bộ dinh dưỡng.
Đảm bảo đa dạng thực phẩm để hỗ trợ tăng cường hệ miễn dịch.
Protein, đạm, thành phần nền tảng cơ bản, cấu tạo nên tế bào và mô cơ thể.
Tham gia các phản ứng miễn dịch của cơ thể.
Thiếu protein sẽ bị ức chế việc hình thành kháng thể, giảm khả năng chống lại virus.
Bữa ăn trong ngày đều cần chất đạm.
Cần phối hợp cả thực phẩm dầu đạm động vật như cá, thịt gà, thịt bò.
trứng sữa sữa sữa sữa sữa sữa sữa sữa sữa
Và đạm thực vật, các loại đậu, nấm, đậu phụ.
Các loại thực phẩm giàu vitamin và khoáng chất.
Nhóm vitamin bao gồm vitamin A có trong gan động vật, các loại rau củ có màu vàng, đỏ, xanh sẫm.
các loại thực phẩm dầu vitamin có trong gan động vật các loại rau củ có màu vàng đỏ xanh sẫm
Vitamin D có trong dầu gan cá, nhất là ở các loại cá béo, cá trích.
Vitamin E, dầu thực vật, quả hạch, hạt hướng dương, mầm lúa mì, hạt ngũ cốc toàn phần, đậu phộng, rau bina, cải xoăn.
Acid folic có thể tìm thấy trong thịt bò, cam, các loại rau màu xanh đậm.
Vitamin B6 ở trong cá hồi, cá ngừ, các loại trái cây, rau củ đa dạng.
Vitamin B12 có ở trứng, thịt, cá, phô mai.
Nhóm khoáng chất bao gồm sắt, gan động vật, nghêu, vừng, các loại động.
Kẽm, các loại sò, thịt động vật, vừng, đậu, đồng, nội tạng động vật và ngũ cốc nguyên cám.
Selen có trong nội tạng và thịt động vật, hải sản.
Đảm bảo đa dạng thực phẩm để hỗ trợ tăng cường hệ miễn dịch.
Nhóm thực phẩm chứa flavonoid giúp tăng khả năng chống oxy hóa, tăng cường miễn dịch của cơ thể.
Và đã được chứng minh.
Là có thể ức chế các hoạt động của nhiều loại virus.
Trong đó, quả họ dâu, berry, trà xanh, cần tây, hành tây, trái cây họ cam chanh bưởi.
Các loại rau gia vị như các loại húng, tía tô, súp lơ xanh, cải xanh, táo, gừng, tỏi, nghệ.
và các loại rau lá màu xanh, dầu ô lưu, đậu nành.
Nhóm thực phẩm chứa các vi sinh vật sống có lợi cho sức khỏe, probiotics và chất xơ, prebiotics.
Đối với probiotics, ta có thể tìm thấy trong sữa chua, sữa, phô mát, dưa chua, kim chi, tương bần, cà pháo.
Đối với prebiotics có trong hạt óc chó, sô cô la đen, hành tây, yến mạch, táo, tỏi tây, đậu lăng đỏ.
Nhóm chất béo, đặc biệt là chất béo dầu omega 3.
Ưu tiên sử dụng những loại chất béo không no như cá, quả bơ, dầu ô liu, dầu đậu nành, dầu hướng dương.
Hơn là những chất béo no ở trong thịt mỡ, bơ thực vật, dầu dừa, phô mát.
Omega 3 là axit béo thiết yếu, cơ thể không tự tổng hợp được.
Có vai trò chống viêm và cải thiện hệ miễn dịch.
Có nhiều trong dầu cá, dầu gan cá tuyết, cá mòi, cá hồi, cá ba sa, cá bơn, cá trích, cá thu hay cá ngừ.
Uống đủ nước theo nhu cầu và đúng cách.
Uống 1,5 đến 2 lít nước mỗi ngày, nước đun sôi để nguội hoặc đã tiệt trùng.
Uống từ từ, từng ngụm nhỏ và chia đều trong ngày, ngay cả khi không khát, không uống nhiều nước trước khi đi ngủ.
Tránh các loại thức uống có ga, nước ngọt, đồ uống có chứa cồn.
Xây dựng lối sống, tập luyện sinh hoạt lành mạnh.
Luyện tập đều đặn cả khi ở trong nhà, cường độ vừa phải, phù hợp với tình trạng sức khỏe, nên tập luyện hàng ngày, tối thiểu 30 phút mỗi ngày.
Duy trì nếp sinh hoạt lành mạnh, ngủ đủ giấc 7 đến 8 tiếng một ngày, không lạm dụng rượu bia, không hút thuốc.
Giữ tinh thần lạc quan, suy nghĩ về những điều tích cực, tránh lo lắng thái quá.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng, nước sát khuẩn và tránh đưa tay lên mắt, mũi, miệng. Sử dụng hợp lý và đa dạng các loại.
rửa tay thường xuyên bằng xà phòng nước sắc nước sắc nước sắc nước sắc nước sắc nước sắc
rửa tay thường xuyên bằng xà phòng nước sắc nước sắc nước sắc nước sắc nước sắc